Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Chủ trì cuộc họp giữa Bộ Ngoại giao và Bộ Nội vụ về công tác phối hợp giữa hai bộ trong những năm tới.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh hoan nghênh công tác phối hợp giữa hai cơ quan trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong việc phát huy các di sản tư liệu thế giới.
Và tài liệu lưu trữ quốc gia ở trong và ngoài nước nhân dịp kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước.
Kỷ niệm quan hệ ngoại giao với các nước, triển lãm về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đề nghị hai cơ quan tiếp tục phối hợp trong việc cung cấp tài liệu lưu trữ, các bản đồ cổ.
Thư tịch cổ, củng cố hồ sơ pháp lý để phục vụ đấu tranh khẳng định chủ quyền tại Trường Sa và Hoàng Sa.
Phục vụ xác định và cắm mốc biên giới với các nước.
Đối với công tác khen thưởng, Phó Thủ tướng đề nghị các cơ quan chức năng của hai bộ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Trong việc khen thưởng cho các tập thể, cá nhân nước ngoài có đóng góp cho quan hệ với Việt Nam.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Lê Vĩnh Tân đã trao tặng cho Bộ Ngoại giao một số tư liệu lưu trữ.
Được khai thác trong nước và nước ngoài về lịch sử và truyền thống ngoại giao Việt Nam.